Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính từ 18 h ngày 5 tháng 11 đến 6 h ngày 6 tháng 11.
Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới, đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc covid mười chín tại Việt Nam lên 1.210.
Trong tổng số 1.210 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 1.069 ca, số ca còn đang điều trị là 106 ca.
Số ca tử vong là 35 ca. Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.064 người.